Kèm theo sự phát triển của dịch vụ Internet Banking hay còn gọi là dịch vụ ngân hàng điện tử.
Ngày càng có nhiều đối tượng xấu lợi dụng sự cả tin của người dùng để lừa đảo và chiếm đoạt tiền bạc.
Mặc dù các ngân hàng thường xuyên khuyến cáo khách hàng về vấn đề bảo mật tài khoản.
Mà hầu như tháng nào cũng có những khách hàng bị dính bẫy.
Mời quý vị cùng theo dõi về một chiêu thức lừa đảo, đó là chuyển nhầm tiền để chiếm đoạt tài sản.
Vào cuối tháng 12 vừa qua, anh Vũ Văn Chính tại quận Hà Đông, Hà Nội.
Nhận được số tiền 20 triệu đồng không rõ người gửi được chuyển vào tài khoản ngân hàng.
Cuối giờ chiều cùng ngày, có một tài khoản Zalo lạ chủ động nói chuyện và cho anh biết.
Anh đã được một công ty tài chính giải ngân số tiền trên.
Qua trao đổi thì anh Chính bỗng trở thành con nợ của đối tượng này.
Điều đáng nói, anh Chính chưa từng thực hiện khoản vay nào trên mạng xã hội.
Sau khi đòi tiền không thành, một loạt những hình ảnh thông tin anh Chính nợ tiền.
Chiếm đoạt tài sản được gửi cho người thân bạn bè qua mạng xã hội Facebook và Zalo.
Sau khi gặp những tình huống như này thì tôi cũng có gọi điện và gặp những người.
Mà người ta gọi điện cho tôi và tôi cũng có thanh minh và cũng có chứng minh là tôi là người làm việc.
Và cũng không có vay của ai cả.
Thế còn một số đối tượng đấy thì cũng có trao đổi lại.
Thì tôi cũng có nói là nếu mà cứ tình trạng như vậy kéo dài tôi sẽ đưa ra chính quyền.
Cơ quan nhờ cơ quan chức năng vào can thiệp.
Chỉ cần vào app là được.
Hầu hết chiêu thức lừa đảo này đều nhắm vào những người nhẹ dạ cả tin.
Cụ thể, sau khi đã có được một số thông tin cá nhân của người dùng như tên tuổi, số điện thoại, địa chỉ.
Các đối tượng lừa đảo sẽ cố ý chuyển nhầm một khoản tiền đến cho con mồi.
Kẻ lừa đảo sẽ giả danh là người thu hồi nợ của công ty tài chính để liên hệ với nạn nhân.
Lúc này, chúng có thể yêu cầu người dùng trả lại số tiền kia như một khoản vay nặng lãi.
Trước cái tình trạng thế này thì chúng tôi cũng đã đề nghị với các người.
Những người dân trong trường hợp nhận được dòng tiền như thế thì có thể liên hệ với ngân hàng, liên hệ với ngân hàng để mình xác thực lại.
Cái khoản tiền đó là không phải là của người mình nhận được, có lý do chính đáng nào đó.
Hoặc là thậm chí là khi có dấu hiệu mà chúng ta đã nhắc ngân hàng rồi và chúng ta có thể hoàn trả lại.
Và chúng ta có thể trong trường hợp đối tượng mà có sử dụng những cái hình thức mà.
Mà ép buộc thì chúng ta có thể báo lực lượng chức năng để can thiệp và có những giải pháp, biện pháp để xử lý kịp thời.
Một chiêu thức khác của các đối tượng lừa đảo là lập ra trang web giả mạo ngân hàng, có giao diện giống với website của ngân hàng.
Sau đó tìm kiếm những trường hợp khách hàng chuyển khoản nhầm và đóng giả nhân viên ngân hàng hỗ trợ khắc phục sự cố.
Khi bị hại tin là thật, nhóm này gửi đường link đăng nhập vào trang web giả mạo để chiếm đoạt thông tin, chiếm đoạt tiền trong tài khoản thật của khách hàng.
Khi download những cái app này về và cài cái app này trên điện thoại của chúng ta thì cái điện thoại của chúng ta sẽ bị các đối tượng kiểm soát.
Có nghĩa là mọi cái truy vấn của chúng ta vào những các cái dịch vụ là chúng ta cũng bị đối tượng phát hiện và đối tượng nắm được những thông tin dữ liệu đấy.
Từ đó các đối tượng có thể là chiếm đoạt tiền.
Mà hiện có thể nói trong thời gian vừa qua là những cái tình trạng này nó diễn ra rất là phổ biến và rất nhiều người bị lừa đảo qua cái thủ đoạn này. Khi mà nhận được tiền chuyển nhầm thì đây chúng ta phải xác định, luôn luôn xác định ở trong đầu đây là không phải là tiền.

Với chính quyền địa phương, báo ngay với lực lượng công an nơi gần nhất. Và có như vậy thì các cơ quan nhà nước, lực lượng công an mới có căn cứ để bảo vệ chúng ta khi mà các cái đối tượng kia đến quấy nhiễu, làm phiền hoặc thậm chí là thu lãi của cái khoản vay đấy.
Trong trường hợp người dân bỗng dưng nhận được một khoản tiền chuyển nhầm thì cần phải làm theo các bước sau.
Một, không sử dụng số tiền ấy vào việc chi tiêu cá nhân, chủ động liên hệ với ngân hàng để thông báo.
Hai, chủ tài khoản nên sắp xếp thời gian đến trực tiếp chi nhánh ngân hàng.
Để thực hiện việc xác minh và tiến hành chuyển lại.
Ba, không cung cấp mã OTP, tên đăng nhập, mật khẩu của tài khoản ngân hàng cho bất kỳ ai, kể cả họ có tự xưng là người thân, bạn bè, nhân viên ngân hàng hay cơ quan.